Sau một thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam.
Hai người liên quan đến việc ăn chặn tiền chính sách diễn ra tại thành phố Quảng Ngãi trong nhiều năm qua.
Theo đó, thì Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tạm giam 4 tháng đối với bà Lê Thị Thu Hương.
Phó cơ quan tổ chức nội vụ thành phố Quảng Ngãi và bà Hà Thị Kim Vân.
Cựu nhân viên văn thư thuộc Phòng Lao động Thương binh và Xã hội tp Quảng Ngãi.
Trước đó thì vào cuối năm 2018, khi thành phố Quảng Ngãi thực hiện chuyển tiền về các xã phường trực thuộc.
Để chi trả tiền chế độ trực tiếp cho 104 trường hợp thương binh đang công tác và đang sinh sống tại địa phương.
Tuy nhiên, trong số 104 trường hợp được hưởng chính sách chế độ tại 5 xã phường.
Thì có 33 trường hợp không rõ ràng địa chỉ cơ quan công tác.
Từ năm 2006 đến nay, 33 người có tên không đến nhận tiền chế độ thương binh, quà Tết.
Mà do người khác ký nhận thay, số tiền chính sách ăn chặn trong nhiều năm lên tới vài tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra làm rõ.